Tài nguyên nước tại Việt Nam tuy phong phú nhưng lại phụ thuộc vào nguồn cấp ngoài biên giới.
Và tình trạng biến đổi khí hậu cũng đang gây ra những ảnh hưởng rất lớn.
Đây là vấn đề được đưa ra tại hội thảo cấp quốc gia với chủ đề.
An ninh nước và biến đổi khí hậu, thách thức và giải pháp hướng đến phát triển bền vững tại Việt Nam.
Diễn ra vào buổi sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Các chuyên gia đã đề xuất các giải pháp nhằm biến thách thức thành cơ hội.
Để quản lý nước bền vững, bảo đảm an ninh nguồn nước.
Ngày 17 tháng 11 vừa qua, Quốc hội cũng đã thông qua luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Vì vậy, đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường đã khẳng định sẽ xây dựng quy hoạch tài nguyên nước.
Quy hoạch bảo vệ môi trường để tham mưu với chính phủ ban hành kế hoạch chất lượng nước gắn với an ninh nước.